Thực hiện chủ trương sáp nhập, toàn tỉnh Sơn La đã giảm được gần 600 bản xóm tổ dân phố.
Và gần 7.000 người hưởng lương từ ngân sách và từ đó tiết kiệm cho nhà nước hơn 40 tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên, sau một thời gian thì việc sáp nhập đã phát sinh một số khó khăn, bất cập.
Bản Trông Tàu là bản nằm xa trung tâm nhất của xã Xím Vàng, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Quãng đường từ đây đến trung tâm xã dài hơn 15 km, chỉ là đường cấp phối, chưa được trải nhựa.
Trước khi sáp nhập, bản có hơn 90 hộ dân người Mông.
Nay, bản đã có gần 170 hộ dân sinh sống rải rác ở năm cụm dân cư khác nhau.
Do khoảng cách quá xa mà 3 tháng nay bản Trông Tàu chưa tổ chức được cuộc họp bản nào có đầy đủ tất cả các hộ dân. Do là cái điều kiện nó ở xa nhà văn hóa, một số đồng chí lại không biết lái xe, đấy, không có xe, thế là cái vấn đề tập hợp không nói gì cả bản đâu, tập hợp các đồng chí đảng.
Viên có 40 đồng chí thôi nhưng mà vắng rất là nhiều. Việc sáp nhập các bản cũng tạo ra những vấn đề như khác biệt về văn hóa khi các dân tộc khác nhau được sáp nhập thành một bản.
Bên cạnh đó, theo hướng dẫn của Bộ Nội vụ, sau sáp nhập, xóm, bản mới, tổ dân phố mới ở vùng miền núi phải có ít nhất 200 hộ gia đình.
Với đặc thù miền núi như tỉnh Sơn La, nhất là các huyện vùng cao, vùng biên giới đặc biệt khó khăn thì điều kiện này rất khó thực hiện.
Hai bản sáp nhập vào nhau là hai dân tộc khác nhau, có thể là người Mông, có thể là người Thái.
Thế là đây là vấn đề khi quá trình tổ chức họp dân, họp bản triển khai các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước cũng còn nhiều cái vấn đề trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thực tế là các bản, thậm chí có những bản là chỉ có 30 hoặc là dưới 30 hộ, có những bản rất là ít như vậy.
Và nhiều khi bản là nó mang tính chất cục bộ, có thể là cùng anh em họ hàng và sau đó là di chuyển ra một cái và phát triển thành bản thôi.
Thế thì khi mà bây giờ mà thực hiện cái đề án này thì mình để làm sao mà thay đổi được cái tư duy đó của người dân thì nó là cả một cái quá trình.
Sau 3 đợt triển khai, Sơn La đã sáp nhập hơn 1.000 bản xuống còn gần 500 bản.
Do đó, số người hoạt động chuyên trách cũng giảm được gần 4 người, số người đứng đầu các tổ chức ở bản giảm khoảng 2.800 người.
Tuy nhiên, việc sáp nhập các thôn bản trên địa bàn tỉnh Sơn La vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Thành lập các tổ công tác đến những nơi mà sẽ sáp nhập các cái bản tiểu khu tổ dân phố này để nắm bắt tình hình.
Cũng như là thông tư thì đặc biệt là cái về cái chỗ những cái khó khăn mà ở cấp cơ sở, ở cấp bản sau khi mà sáp nhập hoặc là trước khi sáp nhập.
Sắp xếp lại quy mô khu dân cư là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước nhằm mục tiêu nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý của chính quyền cấp cơ sở.
Tuy nhiên vẫn còn một số khó khăn đối với những thôn bản vùng cao, vùng sâu.
Có địa bàn quá rộng. Những vấn đề này cần phải có giải pháp thấu đáo và kịp thời để bảo đảm ổn định đời sống cho bà con các dân tộc vùng cao Sơn La.